Sở Y tế tp Hà Nội cho biết sáng nay, thành phố tiếp tục ghi nhận thêm 41 ca mắc covid mười chín mới.
Trong đó có một ca tại cộng đồng. Các quận huyện ghi nhận có số ca mắc mới là Thanh Trì 16 ca.
Bắc Từ Liêm 4 ca, Thường Tín, Ba Đình, Đống Đa, Hoàng Mai, Đông Anh, mỗi quận, huyện có 3 ca.
Thạch Thất, Gia Lâm mỗi huyện 2 ca, Hoàn Kiếm và Hai Bà Trưng mỗi quận 1 ca.
Trong khi đó thì tại tỉnh Nghệ An liên tục phát hiện các ca F0 ngoài cộng đồng.
Tỉnh Nghệ An đã quyết định giãn cách xã hội toàn bộ địa bàn huyện Nghi Lộc và thị xã Cửa Lò.
Theo chỉ thị 16 từ 0 giờ ngày 19 tháng 8 để phòng chống dịch COVID-19.
Hiện nay thì thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An và thị xã Hồng Lĩnh của tỉnh Hà Tĩnh cũng đang thực hiện cách ly.
Theo chỉ thị 16 để phòng chống dịch COVID-19.